Sĩ cảnh sát giao thông công an tỉnh Bình Thuận lại đồng hành tiếp sức cùng người tham gia giao thông về quê an toàn, đón Tết bình an bên gia đình.
Những hình ảnh rất ý nghĩa có trong mệnh lệnh trái tim ngày hôm nay.
Từ sáng sớm nay, dòng người đi xe máy, ô tô từ các tỉnh phía Nam như thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai, Bình Dương đổ về Bình Thuận mỗi lúc một đông.
Người dân lỉnh kỉnh đồ đạc chở nhau bằng xe máy về quê đón Tết.
Khi vừa qua trạm cảnh sát giao thông Hàm Tân, được lực lượng cảnh sát giao thông hướng dẫn dừng lại để nhận nước suối, khăn lạnh miễn phí rồi tiếp tục hành trình.
Sau quãng đường hơn 100 km từ thành phố Hồ Chí Minh tới đây, nhiều người đã thấm mệt vì nắng, gió, bụi đường.
Nên khi được tặng nước uống thì ai nấy đều cảm thấy mát lòng.
Tôi thì đi từ thành phố Hồ Chí Minh về đây, xuất phát từ lúc 3 giờ sáng.
Tôi thì.
Tới Bình Định.
Trên đường đi thì được gặp mấy anh cảnh sát ở tỉnh Bình Thuận thoát nước thì cũng cảm ơn.
Và cũng nói chung cũng rất vui khi được gặp mấy anh thoát nước.
Bình Thuận là tỉnh có chiều dài tuyến quốc lộ 1 đi qua dài nhất cả nước với 181 km.
Những chai nước, chiếc khăn lạnh nghĩa tình của các chiến sĩ trạm cảnh sát giao thông Hàm Tân giúp người dân tỉnh táo hơn trên quãng đường còn lại.
Ngoài việc phát nước suối.
Và tặng khăn lạnh, cảnh sát còn tuyên truyền an toàn giao thông, nhắc nhở bà con lưu thông an toàn cũng như gửi lời chúc thượng lộ bình an và đón Tết sum vầy.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh rất vui mừng, phấn khởi được tặng những chai nước mát, những chiếc khăn lạnh để chia sẻ động viên bà con trên đường về quê vui xuân đón Tết.
Trong quá trình bà con người tham gia giao thông.
Tham gia giao thông trên tuyến đường quốc lộ 1A.
Đây là thời gian gần Tết nên là các phương tiện lưu thông với lưu lượng là rất là cao.
Đề nghị bà con người tham gia giao thông đi đúng phần đường, làn đường, chấp hành các quy định của pháp luật về hệ thống biển báo trên đường bộ để làm sao mà đảm bảo an toàn cho bà con trên suốt dọc cái tuyến mà bà con di chuyển từ nơi xuất phát về đến quê nhà.
Chỉ trong vòng 1 giờ đồng hồ.
Hàng trăm chai nước đã được trao tận tay người đi đường.
Cũng có người dân không nhận nước uống vì có mang theo nhưng vẫn gật đầu cảm ơn các chiến sĩ cảnh sát giao thông.
Mặc dù đây chỉ là một hành động nhỏ nhưng đã khiến người dân bất ngờ và cảm động.
Qua đó, lan tỏa hình ảnh đẹp của người chiến sĩ công an trong lòng nhân dân.